Thưa quý vị và các bạn, tiến trình hội nhập kinh tế của các quốc gia ASEAN đang trong một bước chuyển lớn.
Hướng tới sự ra đời của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC vào cuối năm nay như mục tiêu đã đề ra.
Với sự ra đời của AEC, cơ hội phát triển của ngành công nghiệp ô tô khu vực đến từ một sân chơi bình đẳng hơn.
Và cùng với đó là thách thức đến từ sự cạnh tranh lớn hơn giữa các quốc gia, các nhà sản xuất.
Trong khi vẫn còn có những trở ngại cho sự phát triển của ngành này.
Thị trường ô tô ASEAN được dự báo sẽ tiếp tục tăng trưởng mạnh trong thời gian tới.
Với 10 nước thành viên, ASEAN có tổng dân số hơn 600 triệu người và ở hầu hết các nước.
Thu nhập bình quân đầu người được dự báo sẽ tiếp tục tăng nhanh trong những năm tới.
Đáng chú ý là theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, tỷ lệ sở hữu xe hơi ở các nước thành viên tăng nhanh gấp đôi so với thu nhập.
Vị trí địa lý thuận lợi, tự do hóa thương mại đang được tăng cường và tham vọng tạo ra một thị trường chung thống nhất giống như EU.
Giúp ASEAN trở nên hấp dẫn hơn đối với các nhà chế tạo xe ô tô.
Cộng đồng kinh tế AEC với mục tiêu hướng tới một thị trường và cơ sở sản xuất thống nhất cho các quốc gia thành viên.
Gắn với thúc đẩy tự do lưu chuyển hàng hóa, dịch vụ, đầu tư và lao động sẽ tạo ra một sân chơi bình đẳng hơn.
Ít bảo hộ hơn và khuyến khích sự cạnh tranh trong ngành công nghiệp ô tô khu vực.
Tuy nhiên, cũng sẽ có nhiều trở ngại đối với hoạt động thương mại và sản xuất nội khối.
Đáng chú ý nhất là các hàng rào phi thuế quan.
Mặc dù đã nhận thức được vấn đề này, nhưng các hàng rào phi thuế quan vẫn khó có thể xóa bỏ do tính chất đa dạng của nó.
Như giấy phép nhập khẩu, các khoản thuế tiêu thụ đặc biệt, quy chuẩn kỹ thuật.
Bao gồm tiêu chuẩn chất lượng và quy định về hàm lượng xả thải và các quy định cấm khác.
Và ngay cả khi các hàng rào phi thuế quan được loại bỏ, các nước nghèo hơn trong khu vực sẽ phải mất nhiều thập niên.
mới có thể đủ sức cạnh tranh với các nước dẫn đầu như Thái Lan và Indonesia.
Hai nước chiếm tới hơn 4 phần 5 sản lượng xe của ASEAN.
Bên cạnh đó, sự di chuyển tự do của dòng vốn và lao động đóng vai trò quan trọng.
Trong việc quyết định địa điểm sản xuất của các tập đoàn ô tô.
Tuy nhiên đến nay, ASEAN vẫn chưa có biện pháp cụ thể nào bảo đảm tiếp cận được dòng vốn và thị trường lao động.
Kế hoạch xây dựng AEC cũng đã đề ra các biện pháp tăng cường sự dịch chuyển tự do của lao động có tay nghề.
Tuy nhiên, vẫn không có biện pháp nào bảo đảm sự tiếp cận thị trường lao động.
Dòng người lao động có tay nghề sẽ chỉ thực sự gia tăng nếu các nước ASEAN xóa bỏ mức trần hạn chế số công nhân nước ngoài.
Cũng như các rào cản hành chính và quy định có xu hướng ưu tiên hơn cho người lao động trong nước.
Trong ngắn hạn, AEC sẽ không làm thay đổi trật tự về sản lượng xe ô tô ở khu vực này.
Năm 2013, Thái Lan chiếm 55% sản lượng ô tô của khu vực.
Tiếp theo là Indonesia với 27%, Malaysia 14%, Việt Nam và Philippines 2%.
Trong trung hạn và dài hạn, việc tạo ra một sân chơi công bằng hơn trong khu vực.
Có thể thách thức vị thế của các tập đoàn lớn đã tạo lập được chỗ đứng lâu nay.
Như Toyota và Honda, trong khi tạo điều kiện cho các hãng nhỏ hơn như Suzuki, Mitsubishi và Isuzu.
Cũng như các hãng mới gia nhập thị trường.
Với sự ra đời của AEC, cơ hội phát triển của ngành công nghiệp ô tô khu vực đến từ một sân chơi bình đẳng hơn.
Cùng với sự cạnh tranh lớn hơn giữa các quốc gia, các nhà sản xuất.
Nhưng giữa các nước thành viên cũng có những khác biệt.
Đó vừa là cơ hội với nước này, nhưng lại là thách thức với nước khác.
Trong khi một số nước đang được hưởng lợi.
Từ thương mại tự do có thể kỳ vọng vào AEC cho sự phát triển của ngành công nghiệp ô tô.
Thì ngược lại, một số nước khác lại đang đứng trước bài toán cân bằng giữa thương mại tự do và phát triển ngành ô tô trong nước.
Ngành công nghiệp ô tô Thái Lan, nước sản xuất lớn nhất trong khu vực, là một câu chuyện thành công.
Được hưởng lợi từ một cơ sở sản xuất chung của khu vực với linh kiện từ các nước ASEAN khác.
Có thể được miễn thuế nhập khẩu và dỡ bỏ được những rào cản khác.
Ngành công nghiệp ô tô Thái Lan với 2.000 nhà sản xuất phụ tùng.
Với khoảng 80% phụ tùng được sản xuất ở trong nước, sử dụng 500.000 lao động, bằng khoảng 70% của Nhật Bản.
Aec ra đời sẽ giúp Thái Lan xóa bỏ những hạn chế là chi phí nhân công ngày càng tăng.
Trong khi vẫn thiếu lao động có tay nghề và có thể tiếp tục duy trì là trung tâm sản xuất ô tô của khu vực.
Với lo ngại về việc bỏ tất cả trứng vào một giỏ, các nhà sản xuất ô tô đã đầu tư sang Indonesia.
Đây là nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á, có ngành công nghiệp ô tô lớn thứ hai trong khu vực sau Thái Lan.
Indonesia được dự báo sẽ trở thành nước sản xuất và tiêu thụ xe ô tô lớn nhất trong khu vực.
Năm 2013 đã chứng kiến làn sóng xây dựng nhà máy mới ở nước này của các hãng Toyota, Honda và General Motors.
Với trên 1.500 nhà máy chuyên sản xuất thiết bị phụ tùng, sản lượng xe của Indonesia vượt 1,2 triệu chiếc vào năm.
2013. Năm 2014, Indonesia xuất khẩu được 200.000 chiếc xe.
Khả năng cạnh tranh của ngành công nghiệp ô tô của Indonesia đang ngày càng được nâng cao.
Nhờ dòng vốn đầu tư khổng lồ được đổ vào trong 2 năm qua, chính phủ Indonesia cũng sẽ hết sức hỗ trợ ngành công nghiệp ô tô phấn đấu nâng cao năng lực cạnh tranh trước các thách thức khu vực.
Trong khi đó, một số quốc gia khác trong khu vực lại đang phải nỗ lực cân bằng giữa thương mại tự do, đồng thời bảo vệ ngành công nghiệp ô tô nội địa.
Philippines đã sẵn sàng cho việc trợ giá và các biện pháp khác để hỗ trợ ngành công nghiệp ô tô nước này phát triển.
Bởi hiện tại, ô tô nhập khẩu đã tràn ngập thị trường Philippines.
Nhập khẩu xe ở nước này đã tăng 10 lần trong vòng 5 năm. Với doanh số bán xe hơi và xe tải mới kỷ lục ở Philippines lên mức 212.000 chiếc năm 2013, trong đó xe nhập khẩu chiếm tới 60%.
Trong khi đó, chính phủ Malaysia cũng phải chật vật vừa lên kế hoạch tiếp tục bảo vệ sản xuất ô tô trong nước, vừa phải bảo đảm tính công bằng của các biện pháp hỗ trợ này.
Để bảo vệ ngành công nghiệp ô tô quốc gia, Malaysia đang duy trì mức thuế sản xuất và bán xe trong nước.
Cùng mức thuế nhập khẩu cao với các dòng xe nước ngoài.
Ở mức 30% đối với ô tô nhập khẩu từ các nước khác trong khu vực.
Tuy nhiên, những nỗ lực này là vẫn chưa đủ khi dự báo giá xe ô tô có thể giảm từ 20 đến 30% vào năm 2020.
Khi thị trường được tự do hóa, tạo điều kiện cho cạnh tranh nhiều hơn.
AEC mang lại cơ hội cho những nước dẫn đầu, nhưng cũng là thách thức đối với các nước còn đi sau về ngành này trong khu vực.
Và đối với Việt Nam cũng vậy.
Mặc dù trong quý 1 đầu năm nay.
Việt Nam đã lọt top 5 thị trường ô tô lớn nhất ASEAN.
Song chính phủ và nhà nước vẫn luôn phải nỗ lực cân bằng giữa thu hút đầu tư.
Trong khi vẫn bảo hộ ngành công nghiệp ô tô nước nhà.
Theo số liệu mới nhất, quý 1 đầu năm nay, Thái Lan mặc dù giảm số lượng tiêu thụ nội địa lẫn xuất khẩu so với cùng kỳ năm ngoái.
Song vẫn đứng đầu danh sách top 5 thị trường ô tô lớn nhất ASEAN. Cùng giảm doanh số có Indonesia và Malaysia.
Tuy nhiên, Philippines lại tăng gần 22%.
Ấn tượng nhất là thị trường Việt Nam.
Dù đứng ở vị trí thứ năm.
Nhưng thị trường ô tô Việt Nam có mức tăng trưởng tới hơn 22% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đây quả là một thông tin tích cực và đáng khích lệ cho ngành công nghiệp ô tô của Việt Nam.
Tuy nhiên thời gian không còn nhiều.
Sau khi AEC ra đời, mức thuế 50% đánh vào xe nhập khẩu từ các nước ASEAN sẽ giảm xuống 0% vào năm 2020.
Hay không cần tới năm 2018 mà từ năm 2017 tới đây.
Khi thuế nhập khẩu xe nguyên chiếc về 30%, ngành công nghiệp ô tô Việt Nam đã phải đối mặt với vấn đề tồn tại.
Và dịch vụ hỗ trợ cho sản xuất ô tô ở Việt Nam còn rất kém phát triển.
Thuế của phụ tùng ô tô vẫn đang vào khoảng.
Trong khi mà thuế của ô tô thành phẩm giảm xuống còn có 0% thì rất khó có thể cạnh tranh.
Ô tô lắp ráp từ Thái Lan vào Việt Nam sẽ rẻ và chất lượng rất cạnh tranh.
Và đấy là một cái áp lực rất là to lớn.
Nếu không có những các cái.
Nỗ lực rất nhanh chóng.
Thì rất có thể có những các cái hãng như Toyota họ đã đánh tiếng.
Đến cái lúc nào đấy thì họ sẽ thôi không lắp ráp nữa.
Như ông Doanh đã nhắc đến, cuối tháng 4 vừa qua, hãng Toyota Nhật Bản đã kiến nghị chính phủ Việt Nam.
Một số giải pháp hỗ trợ tạm thời trước những khó khăn mà các nhà sản xuất trong nước đang phải đối mặt.
Trong đó có đề xuất một số giải pháp về thuế và tài chính để có thể duy trì hoạt động tại Việt Nam.
Trong thời gian tới, Toyota sẽ tìm cách tăng tỷ lệ nội địa hóa.
Nâng sản lượng hàng năm và xây dựng thêm một nhà máy mới.
Nếu chính phủ Việt Nam không có giải pháp hỗ trợ.
Hãng có thể sẽ phải thu hẹp quy mô hoạt động trước khi rút hẳn khỏi Việt Nam vào năm 2025.
Không chỉ có Toyota, Honda cũng lên tiếng cho biết có thể giảm rất mạnh sản xuất và tăng nhập khẩu.
Điều này khiến Việt Nam đang cân nhắc việc miễn giảm thuế cho xe nội địa.
Như một giải pháp để bảo vệ sản xuất trong nước.
Tuy nhiên, đó chưa phải là một giải pháp triệt để cho vấn đề này.
Các nước ASEAN đã ký cái việc là công nhận lẫn nhau.
Và hài hòa các cái tiêu chuẩn lâu rồi.
Bây giờ là phải thực hiện các cái tiêu chuẩn đó.
Và các cái tiêu chuẩn đó sẽ là được thực hiện chi tiết không những chỉ có ô tô đâu.
Mà còn rất nhiều lĩnh vực khác.
Vì vậy cho nên là chúng ta phải chấp nhận cái tiêu chuẩn đó.
Và chúng ta phải phấn đấu là thực hiện tốt các cái tiêu chuẩn đó với cái giá thành thấp nhất.
Chúng ta phải đẩy mạnh cái việc tiếp cận thị trường.
Khi gia nhập một cộng đồng chung.
Việt Nam phải nỗ lực để phấn đấu đạt chuẩn về chất lượng của ngành sản xuất ô tô theo tiêu chuẩn chung.
Nhưng cũng đồng nghĩa với việc bảo đảm cân bằng giữa phát triển ngành công nghiệp ô tô trong nước.
Với cạnh tranh thu hút đầu tư nước ngoài.
Không chỉ cần nỗ lực của riêng các doanh nghiệp trong ngành.
Mà cần có sự chung tay góp sức của chính phủ và nhà nước.
với việc tính toán lại các chính sách ưu đãi và thuế suất cho ngành ô tô nước nhà ngay từ ngày hôm nay.
Văn phòng Thủ tướng Singapore vừa thông báo.
Thủ tướng Lý Hiển Long đã bắt đầu có chuyến thăm Mỹ kéo dài một tuần từ ngày 31 tháng 7.
Đây là chuyến thăm chính thức Mỹ đầu tiên.
Của một vị thủ tướng Singapore kể từ năm 1985.
Nhằm khẳng định mối quan hệ đối tác bền chặt và lâu dài giữa hai nước.
Trong những năm gần đây, hai nước luôn duy trì mối quan hệ ngoại giao tốt đẹp.
Mỹ coi Singapore là đối tác chiến lược thân cận và là người bạn đáng tin cậy ở Đông Nam Á.
Hiện Mỹ là nhà đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn nhất của Singapore.
Với tổng cộng 3.700 công ty Mỹ đang đặt trụ sở tại Singapore.
Trong khi đó, Singapore là đối tác thương mại lớn nhất của Mỹ tại Đông Nam Á.
Tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, khai mạc Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 48 và các hội nghị liên quan.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit cho biết.
Việc tuyên bố thành lập cộng đồng kinh tế ASEAN vào cuối năm hai nghìn.
Là một bước ngoặt lịch sử đối với tiến trình hội nhập kinh tế của ASEAN.
Giúp ASEAN trở thành một khu vực cạnh tranh, hội nhập toàn cầu.
Bên cạnh đó, ASEAN vẫn phải hoàn thành chương trình theo kế hoạch tổng thể cộng đồng kinh tế ASEAN hai nghìn.
Thủ tướng Lào bày tỏ hy vọng các bộ trưởng kinh tế ASEAN.
Sẽ biến kế hoạch xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN 2025 thành hiện thực.
Sáng mùng 3 tháng 8 tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã diễn ra chương trình giao lưu.
Và khai mạc triển lãm ASEAN sắc màu văn hóa do Bộ Ngoại giao phối hợp.
Với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức với mục đích nhằm tăng cường hiểu biết và tình hữu nghị.
Hỗ trợ thiết thực cho mục tiêu xây dựng một cộng đồng ASEAN đoàn kết, hợp tác.
Phát triển hơn. Triển lãm ASEAN sắc màu văn hóa trưng bày những bộ trang phục truyền thống độc đáo.
Mang đậm đà bản sắc dân tộc của các nước thành viên ASEAN như Singapore, Thái Lan, Myanmar.
Bộ Nhân lực Singapore vừa cho biết tỷ lệ thất nghiệp tại Singapore trong quý 2 năm nay.
Đã tăng lên mức cao nhất kể từ tháng 3 năm 2014, vượt ngoài dự đoán của các chuyên gia.
Theo số liệu của Bộ Nhân lực Singapore, tỷ lệ thất nghiệp được điều chỉnh theo thời vụ tại.
Nước này tăng từ 1,9% trong tháng 3 năm 2016 lên 2,1% trong tháng 6 năm 2016. Cụ thể.
Tỷ lệ thất nghiệp đối với công dân Singapore đã lên tới 3,1%, tăng 0,5% so với mức 2,6% của quý.
Trước đó. Trong khi đó, tỷ lệ này đối với người nước ngoài thường trú lâu dài và có thẻ cư trú.
Singapore đã tăng từ 2,7% lên 3%.
Các chuyên gia dự báo thị trường lao động Singapore sẽ còn gặp nhiều khó khăn do tăng trưởng kinh tế chậm.
Lại, trong khi chính sách hạn chế nhân lực nước ngoài cũng khó có khả năng được nới lỏng trong ngắn hạn.
Chúng ta vừa đến với những tin tức nổi bật trong tuần qua của ASEAN. Và sau đây xin mời quý vị đến.
Thăm thành phố Sihanoukville, một thành phố cảng và là khu nghỉ mát bãi biển nổi tiếng của Campuchia, nằm.
Bên vịnh Thái Lan. Đây là thành phố có cảng nước sâu duy nhất ở Campuchia.
Hấp dẫn du khách bởi những bãi biển cát trắng và các hòn đảo nhiệt đới ấm áp được bao quanh bởi rừng.
Cây thốt nốt. Sihanoukville là một điểm du lịch thích hợp để du khách lựa chọn nghỉ ngơi và thư giãn.
Tránh cái nóng của khí hậu nhiệt đới. Được bao quanh bởi các bãi biển có cây thốt nốt và những.
Hòn đảo hoang sơ, Sihanoukville nổi tiếng là nơi có bờ biển đẹp nhất ở Campuchia. Với đường bờ biển.
Dài hơn 20 km, Sihanoukville có nhiều bãi tắm thích hợp với các khách khác nhau, tùy thuộc vào sở thích.
Của mỗi người. Nổi tiếng nhất là bãi tắm Oxytia và Serendipity. Dòng nước mát lạnh cùng.
Những con sóng êm ả trong một khung cảnh yên bình sẽ giúp bạn giải tỏa căng thẳng, quên đi mọi lo.
Toan cuộc sống thường nhật. Ngoài việc tận hưởng cảm giác thư thái bên bãi biển đẹp, du khách đến.
Sihanoukville còn có cơ hội ghé thăm các điểm đến khác cũng không kém phần thú vị. Một trong.
Những hoạt động chính mà du khách không nên bỏ qua khi đến Sihanoukville đó là khám phá các hòn.
Đảo xung quanh. Koh Rong, Koh Rong Samloem và Koh Tang là ba hòn đảo ít người biết đến.
Nên đây sẽ trở thành nơi ẩn náu lý tưởng dành cho những ai muốn tìm kiếm một chỗ thư giãn bí mật.
Không mấy sầm uất như thủ đô Phnom Penh hay Siem Reap, nhưng thành phố Sihanoukville về đêm sẽ.
Không khiến bạn thất vọng khi các khu ăn uống sát bờ biển trung tâm mở cửa đến nửa đêm.
Các quán bar với những bản nhạc sôi động được phát liên tục, chọn một chỗ ngồi ưa thích.
Gọi vài món hải sản được chế biến tại chỗ, thưởng thức vị mát lành của gió biển, chắc hẳn.
Bạn sẽ không quên được trải nghiệm thú vị tại thành phố biển Sihanoukville.
Chuyến đi đến thành phố Sihanoukville, Campuchia đã khép lại chương trình kết nối ASEAN tuần này.
Của chúng tôi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình lần sau.